Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra kết luận điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Công ty Tân Hoàng Minh và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Bị can Đỗ Anh Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng bị truy tố với ông Dũng còn có bị can Đỗ Hoàng Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty khách sạn Tân Hoàng Minh, Nguyễn Mạnh Hùng.
Chủ tịch công ty đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, Trần Hồng Sơn, Chủ tịch công ty khách sạn Soleil.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch kiêm Giám đốc Công ty Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán Công ty Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, xác định Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo Đỗ Hoàng Việt.
Và cùng với Việt phân công chỉ đạo, ủy quyền các bị can, các cá nhân liên quan tại Tân Hoàng Minh.
Sử dụng pháp nhân ba công ty gồm Ngôi Sao Việt, Soleil và Cung điện Mùa Đông.
Để thực hiện hành vi gian dối trong việc phát hành, mua bán trái phiếu.
Có 9 đợt trái phiếu đã được Tập đoàn Tân Hoàng Minh phát hành trái quy định pháp luật.
Với tổng giá trị 10.300 tỷ đồng để huy động tiền của nhà đầu tư.
Nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Tân Hoàng Minh đã tổ chức một phần lớn trái phiếu doanh nghiệp của các công ty con.
Sau đó bán lại cho nhà đầu tư cá nhân thông qua hình thức ký kết hợp đồng hợp tác đầu tư.
Chiếm đoạt số tiền hơn 8 tỷ đồng.
Quá trình điều tra đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng.
Khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án, đảm bảo thi hành án, hoàn trả cho 6.
631 bị hại. Ngày 3 tháng 10.
Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng đã đề nghị các tổ chức hành nghề công chứng trên địa bàn.
Tạm dừng giao dịch tài sản của 12 cá nhân và một công ty liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Trước đó, Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng nhận được văn bản của cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Về việc đề nghị tạm dừng giao dịch các tài sản của 12 cá nhân và công ty cổ phần đầu tư Nam Nhật Khang.
Có trụ sở tại phường Bến Nghé, quận 1, tp hcm.
Người đại diện theo pháp luật là ông Phạm Khánh Phương để phục vụ công tác điều tra.
Xác minh vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư bất động sản Nhật Nam.
Vụ án này đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội ra quyết định khởi tố vào ngày 30 tháng 8 năm 2023.
Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng cũng đề nghị các tổ chức hành nghề công chức.
Ra soát, cung cấp thông tin, tài liệu có liên quan tới những cá nhân, pháp nhân này.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Hai nguyên phó giám đốc trung tâm đăng kiểm cùng một đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra hành vi nhận hối lộ và môi rời hối lộ.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã phê chuẩn các quyết định này.
Các bị can bị khởi tố, bắt tạm giam gồm Cao Anh Tuấn, nguyên phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8102D.
Trong thời gian từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021 về tội nhận hối lộ.
Hoàng Nam Đàn, nguyên phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8102D.
Trong thời gian từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 11 năm 2022 về tội nhận hối lộ.
Trần Xuân Hải về tội môi rời hối lộ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội nhận hối lộ và môi rời hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Hai D thuộc chi nhánh công ty cổ phần Xuân Tùng, xã Biển Hồ, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku đã xác định.
Từ năm 2020 đến năm 2022, Cao Anh Tuấn và Hoàng Nam Đàn đã lợi dụng chức vụ phó giám đốc.
Phụ trách cải tạo xe cơ giới để nhận tiền của các chủ phương tiện và đối tượng môi giới Trần Xuân Hải.
Với số tiền từ 6 đến 10 triệu đồng một xe để làm khống hồ sơ cải tạo xe cơ giới.
Tiến hành nghiệm thu cải tạo trái quy định để hưởng lợi bất chính.
Ba lô hàng bánh trung thu, miến hộp ăn liền, trứng gà non và sản phẩm trang sức không rõ.
Nguồn gốc xuất xứ vừa được lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn tiến hành tiêu hủy.
Số lượng hàng hóa gồm 520 kg trứng gà non, 1.300 chiếc bánh trung thu, 3.870 sản phẩm trang sức.
Thời trang, đồ mỹ ký. Đây là số hàng do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế và chức vụ.
Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý thị trường kiểm tra.
Thu giữ được trên địa bàn thành phố Lào Cai trong thời gian vừa qua.
Các chủ lô hàng đã bị xử phạt vi phạm hành chính, đồng thời toàn bộ số hàng đều bị tiêu hủy.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra.
Bắt quả tang công ty trách nhiệm hữu hạn Toàn Năng Phát đóng tại phường Long Bình Tân.
thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Do ông Bùi Anh Dũng, 54 tuổi, làm giám đốc, đang có hành vi san chiết ga trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại nhà kho có diện tích khoảng 200 m2 của công ty.
Đang có ba nhân viên thực hiện hành vi sản xuất ga giả các nhãn hiệu và vận chuyển lên xe ô tô tải.
Để đưa đi bán cho khách hàng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tạm giữ 728 bình LPG thành phẩm, 494 vỏ bình LPG.
Ba xe ô tô, ba xe bồn.
Toàn bộ máy móc, công cụ san chiết ga, số lượng lớn màng co, tem chống hàng giả cùng các tăng vật khác có liên quan.
Ông Bùi Anh Dũng và các nhân viên đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã xảy ra nhiều vụ vỡ hụi với số tiền từ hàng trăm triệu cho đến hàng tỷ đồng.
Từ thực tế các vụ vỡ hụi cho thấy.
Các hụi viên vẫn biết và lo lắng việc chơi hụi sẽ có rủi ro.
Nhưng lợi ích huy động vốn nhanh và lãi suất lại khá hấp dẫn.
Nên nhiều người vẫn bất chấp rủi ro, đầu tư số tiền lớn vào việc chơi hụi.
Để rồi vỡ hụi xảy ra thì người rơi vào cảnh trắng tay, nợ nần, còn kẻ thì phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Ngày 15 tháng 9 vừa qua, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt bị cáo Võ Thị Huyền Trang.
Chú huyện Vũng Liêm.
Án 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 4 năm 2020.
Bị cáo Trang đã đứng ra làm đầu thảo và tổ chức 29 dây hụi với 644 phần hụi.
Với số tiền từ 300 ngàn đến 5 triệu đồng.
Sau đó, Trang đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hụi viên.
Bằng cách tự lấy ý kiến hụi viên kêu hốt hụi trong các dây hụi.
Nhưng không hỏi ý kiến của các hụi viên, lập nhiều phần hụi khống vào các dây hụi.
Lập tên khống vào các dây hụi, gom tiền nhưng không giao cho hụi viên.
Hoặc giao một phần để chiếm đoạt số tiền còn lại.
Tổng số tiền mà Trang chiếm đoạt trên 3 tỷ đồng.

Khuyên thôi đi đừng nên chơi. Lúc đầu tôi cũng có đi khui, nhưng mà sau này rồi mình nhiều khi bận bịu công việc tới tháng mình cũng không có đi khui, thành ra nó từ cái chỗ đó nó lợi dụng mình. Nó tuyên bố là nó bể hụi, nó không trả vốn cho chúng tôi nữa. Nghị định số 19 ngày 19 tháng 2 năm 2019 của Chính phủ đã có những quy định cụ thể về.
Mặc dù vậy, nhiều người dân tham gia chơi hụi vẫn chưa am hiểu về những quy định của pháp luật đối với việc chơi hụi.
Người tham gia chơi hụi chỉ dựa vào lời nói, lòng tin đối với chủ hụi.
Nên nguy cơ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản là rất cao.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tiếp nhận, thụ lý nhiều vụ và hụi với gần 1.000 bị hại và người có liên quan.
Số tiền thiệt hại trên 20 tỷ đồng.
Qua đó đã khởi tố điều tra, đề nghị xử lý 4 vụ.
Bốn đối tượng lợi dụng việc tổ chức để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tránh thiệt hại xảy ra đối với người tham gia chơi hụi.
Người dân cũng cần nghiên cứu, nắm vững một số cái quy định của pháp luật có liên quan.
Đặc biệt là cái nghị định số 19.
Quy định về.
Hoạt động hụi.
Thì đối với chủ hụi và hụi viên cũng cần thực hiện đúng các cái quyền và nghĩa vụ của mình.
Trong đó, đối với chủ hụi là phải thực hiện việc thông báo bằng văn bản.
Cho Ủy ban dân cấp xã nơi chủ hộ cư trú.
Về hoạt động hụi của mình khi tổ chức dây hụi.
Mà giá trị của các phần hụi tại một kỳ mở hụi là từ 100 triệu đồng trở lên.
Hoặc là từ hai dây hụi trở lên.
Nếu người dân chọn hình thức chơi hụi để đầu tư tích lũy.
Thì phải tìm hiểu kỹ quy định của pháp luật.
Và thận trọng khi lựa chọn chủ hụi và hụi viên cùng tham gia.
Để vừa đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của mình.
Vừa phòng tránh rủi ro cũng như những vi phạm pháp luật trong quá trình chơi hụi.
Trong tháng 9 vừa qua đã có hơn 1 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam.
đây cũng là tháng thứ ba liên tiếp ngành du lịch hụi
Ngành du lịch nước ta đón trên 1 triệu lượt khách nước ngoài.
Việc trên 1 triệu lượt khách đến trong tháng 9 đã giúp 9 tháng năm nay.
Ngành du lịch của Việt Nam đón 8,9 triệu lượt khách quốc tế.
Vượt qua mục tiêu của cả năm là 8 triệu lượt, tổng doanh thu toàn ngành đạt 536,5 nghìn tỷ đồng.
Cục Du lịch Quốc gia cho rằng với việc ngành du lịch bước vào mùa cao điểm du lịch quốc tế.
Trong những tháng cuối năm và tận dụng cơ hội từ chính sách miễn thị thực.
Cấp thị thực điện tử mới có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 vừa qua.
Kỳ vọng lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam sẽ tiếp tục tăng nhanh trong thời gian tới.
Xuất khẩu nông sản qua cửa khẩu Lào Cai đang khởi sắc.
Với giá trị kim ngạch tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Ngoài các mặt hàng truyền thống như là thanh long, chuối, dưa hấu duy trì thông quan ổn định.
Thì từ đầu năm đến nay có thêm quả sầu riêng với sản lượng và giá trị kim ngạch tăng mạnh.
Tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành, tỉnh Lào Cai.
Hiện mỗi ngày có từ 50 đến 80 phương tiện chở sầu riêng xuất khẩu.
Đây là con số cao kỷ lục từ trước đến nay tại cửa khẩu này.
Mỗi container có giá trị gần 2 tỷ đồng.
Cao hơn từ 4 đến 5 lần so với các loại trái cây xuất khẩu truyền thống.
Theo thống kê, khoảng 52.000 tấn sầu riêng được xuất khẩu qua cửa khẩu Kim Thành từ đầu năm đến nay.
Kim ngạch gần 200 triệu đô la Mỹ và là mặt hàng nông sản có giá trị kim ngạch xuất khẩu lớn nhất qua cửa khẩu Lào Cai.
Đây là kết quả của việc đẩy mạnh xúc tiến thương mại, phát huy vai trò cửa ngõ.
Hỗ trợ cho các doanh nghiệp tham gia xuất nhập khẩu qua địa bàn.
Còn với hạt điều, 9 tháng qua, xuất khẩu hạt điều ước đạt 456.000 tấn.
Thu về 2,6 tỷ đô la Mỹ và ghi nhận mức tăng trưởng hai con số so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, xuất khẩu hạt điều trong tháng 9 năm nay ước đạt 60.000.
Tấn, trị giá 328 triệu đô la Mỹ, giảm 1% về lượng và giảm 1,6% về giá trị so với tháng 8.
Nhưng so với tháng 9 của năm ngoái, tăng 56% về lượng và tăng 39,6% về trị giá.
Tính chung 9 tháng đầu năm 2023, xuất khẩu hạt điều ước đạt 456.000 tấn, trị giá 2,6 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 19,6% về lượng.
Và tăng 14,3% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Cục xuất nhập khẩu cho biết, theo yếu tố chu kỳ, hoạt động xuất khẩu hạt điều của Việt Nam sẽ diễn ra sôi động trong các tháng cuối năm.
Nhu cầu tiêu thụ hạt điều phục vụ cho các dịp lễ Tết sẽ tăng mạnh.

Thành phố Hồ Chí Minh. Kim Thạch xin kính chào quý vị đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, 9 tháng đầu năm, Thành phố Hồ Chí Minh bằng nhiều giải pháp đã chủ động ngăn chặn đà suy giảm của quý 1.
Các lĩnh vực kinh tế có mức tăng trưởng khá.
Cụ thể, tổng sản phẩm trên địa bàn 9 tháng tăng 4,57%, đưa GRDP quý 3 ước tăng 6,3.

Ngoài ra, nhiều chỉ số quan trọng tiếp đà tăng so với cùng kỳ, như chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 3,2.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng ước tăng 8,6%, tổng doanh thu du lịch ước tăng 35,9%.
Số doanh nghiệp thành lập mới tăng 13%.
Tuy nhiên, kim ngạch xuất nhập khẩu vẫn giảm lần lượt 14,2% và 17,25%, thu hút đầu tư FDI giảm mạnh 34,1%, giải ngân đầu tư công thấp.
Những kết quả đạt được đã phần nào cho thấy kinh tế xã hội của thành phố đã tiếp đà hồi phục.
Trong báo cáo về tình hình kinh tế xã hội quý 3 năm 2023, Sở Tài nguyên và Môi trường Tp Hcm cho biết.
Trong 9 tháng đầu năm 2023, Sở đã cấp
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất sổ hồng đối với tổ chức cá nhân.
Cơ quan chức năng cũng đã giải quyết thủ tục đăng ký biến động cho 234.527 sổ hồng.
So với cùng kỳ năm 2022, tỷ lệ giải quyết các loại hồ sơ cấp sổ hồng và đăng ký biến động.
Và đăng ký giao dịch bảo đảm nhà, đất của tổ chức, cá nhân, hộ gia đình đều giảm bình quân khoảng 36% so với cùng kỳ năm 2022.
Riêng tỷ lệ giải quyết hồ sơ các loại quý 3 năm 2023 so với quý 2 năm 2023 tăng 6%.
Trước đó, vào năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh có 23.469 căn nhà đã được cấp sổ hồng.
Theo kế hoạch, năm 2023, Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đẩy nhanh giải quyết cấp sổ hồng.
Cho 20.300 căn nhà đã được thẩm định đủ điều kiện.
Thị trường chứng khoán Việt Nam trong phiên ngày 3 tháng 10.
Giảm mạnh khi mà lực bán diễn ra ở nhiều cổ phiếu trụ như ngân hàng, chứng khoán, nhiều mã rớt sàn trắng bên mua.
Cuối phiên, VN Index giảm 37,15 điểm, tương ứng giảm 3,22% xuống 1.118,1 điểm.
HNX Index mất 10,04 điểm, tương ứng giảm 4,24% xuống 226,68 điểm.
Cổ phiếu bất động sản, ngân hàng đều giảm mạnh, đã thu hút trở lại dòng tiền tham gia.
Với trị giá giao dịch gần 25.000 tỷ đồng, tương đương hơn 1 tỷ.
Cổ phiếu bất động sản nằm sàn nhiều nhất về số lượng, bao gồm NVL, PDR, CEO, DIG, DXG.
Theo sau là ngành xây dựng và vật liệu xây dựng cũng diễn biến xấu với nhiều mã rất hết biên độ cho phép.
Như CII, DC4, DPG, HSG, NKG, HTN, SMC.
Tương tự, nhóm cổ phiếu ngân hàng chỉ có mình HDB giữ được giá tham chiếu.
Số còn lại đều chìm trong sắc đỏ bất kể cổ phiếu lớn hay nhỏ.
Như VCB, ACB, TCB và VPB.
Mặt hàng điện thoại iPhone 15, thuốc lá điện tử, shisha, khí cười.
Vừa được Cục Hải quan Tp Hcm đưa vào danh sách hàng trọng điểm.
Yêu cầu các đơn vị hải quan cửa khẩu tăng cường kiểm soát, ngăn chặn hành vi vi phạm.
Đối với điện thoại iPhone 15, Cục Hải quan tp Hcm chỉ đạo các đơn vị.
Tăng cường nắm tình hình địa bàn, thu thập thông tin rà soát.
Lập danh sách các doanh nghiệp đối tượng có nguy cơ cao.
đặc biệt các đối tượng thuộc nhóm hành khách
Trên các chuyến bay từ Singapore, Mỹ, Nhật về Việt Nam.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro về buôn lậu, vận chuyển trái phép.
Qua biên giới mặt hàng thiết bị điện tử để đưa vào diện kiểm soát.
Giám sát trọng điểm, tăng cường thực hiện soi chiếu hàng hóa hành lý.
Tại tất cả các vị trí soi chiếu để xác định sớm đối tượng nghi vấn.
Trước khi thực hiện kiểm tra thực tế.
Trước đó trong 2 ngày 22 và 23 tháng 9.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Và đội kiểm soát phòng chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Cục điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Đã phối hợp với lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện hai hành khách.
Nhập cảnh từ Singapore và Thái Lan về Việt Nam.
Qua sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Mang theo 36 chiếc iPhone 15 Pro Max.
Tất cả không được khai báo hải quan khi làm thủ tục nhập cảnh.
Công an quận Tân Bình, tp Hcm vừa phát hiện thu giữ hàng ngàn sản phẩm.
Thực phẩm chức năng, thiết bị thuốc lá điện tử, vape, tinh dầu.
Dùng cho thuốc lá điện tử không có hóa đơn chứng từ.
Với tổng trị giá là trên 70 tỷ đồng.
Đội Cảnh sát Kinh tế Công an quận Tân Bình vừa phối hợp với Công an phường 13.
Kiểm tra hành chính kho chứa hàng của công ty Happyan trên đường Trần Văn Danh.
Phát hiện sản phẩm thực phẩm chức năng, thiết bị thuốc lá điện tử, vép.
Tinh dầu dùng cho thuốc lá điện tử không có hóa đơn chứng từ.
Công an đã tạm giữ tang vật gồm 435 thùng tinh dầu loại 30 ml, 100 ml.
180 thùng thực phẩm chức năng thành phẩm.
Bán thành phẩm, 2.600 thiết bị thuốc lá điện tử, vép, hai máy đóng siêu.
Một máy đóng đét, 4 máy sấy, một máy ép, 10 bộ số đóng đét và một số tem nhãn.
Thực phẩm chức năng các loại.
Mở rộng điều tra, ngày 30 tháng 9 năm 2023, Công an quận Tân Bình tiếp tục khám xét.
Kho hàng còn lại của công ty, tạm giữ tang vật, gồm hơn 5.600 thùng tinh dầu.
Loại 30 ml, 100 chai một thùng. 100 ml, 50 chai một thùng thành phẩm, bán thành phẩm các loại.
Hơn 200 thùng thực phẩm chức năng thành phẩm, bán thành phẩm các loại.
Hơn 2.600 cái thiết bị thuốc lá điện tử, vép, nhiều máy móc, thiết bị, giấy tờ có liên quan.
Tổng trị giá hàng hóa tạm giữ trên 70 tỷ đồng.
Qua khai thác nhanh một số người có liên quan, được biết khi có nguồn hàng tinh dầu nhập về.
Chai trơn không có nhãn mác, nhân viên sẽ dán tem và đóng đét lên chai tinh dầu đóng thùng.
Bán trà cho khách hàng.
Công an quận Tân Bình tiếp tục củng cố tài liệu, chứng cứ, mở rộng điều tra, mời các đối tượng có liên quan để xác.
Định hành vi và xác minh nguồn gốc hàng hóa trên.
Được biết, tinh dầu, hương liệu được dùng để hút thuốc lá điện tử hiện có nhiều loại độc hại.
Và chưa được đánh giá toàn diện về mức độ gây hại đối với sức khỏe.
Nhiều loại thuốc lá điện tử được thiết kế tiện dụng với các ống dung dịch được đóng gói.
Với hàng trăm hơi hút, hầu như không có định lượng về nồng độ nicotine trong mỗi ml.
Điều này dẫn đến nguy cơ người sử dụng tăng liều lượng, mức độ dung nạp nicotine vào cơ thể.
Và gây nguy cơ ngộ độc cấp tính.
Hơn nữa, đây là loại thuốc lá có tỷ lệ giới trẻ sử dụng cao hơn nhiều so với những lứa tuổi khác.
Vì vậy, nguy cơ ngộ độc thuốc lá điện tử ở trẻ sẽ ngày càng gia tăng.
Từ ngày mai ngày 5 tháng 10 đến ngày 15 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ tiến hành kiểm tra.
Việc chấp hành các quy định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Sở Giao thông Vận tải thành lập đoàn kiểm tra gồm 11 thành viên.
Trong đó là các cán bộ thuộc các phòng của Sở Giao thông Vận tải.
Và các cán bộ, chuyên viên của Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn sẽ thực hiện kiểm tra quy trình đảm bảo an toàn giao thông trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Bằng xe của công ty trách nhiệm hữu hạng Thành Bưởi.
Tổng hợp, báo cáo, kiến nghị, đề xuất cấp có thẩm quyền xem xét hình thức xử lý.
Xử lý vi phạm nếu có theo quy định.
Chủ động phối hợp với các sở, ngành, Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Trong quá trình kiểm tra khi phát sinh các vấn đề có liên quan.
Trước đó, vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng làm 5 người tử vong, 4 người bị thương nặng.
Liên quan đến tài xế hãng xe Thành Bưởi va chạm với một xe khách 16 chỗ chạy hướng ngược lại.
Liên quan đến vấn đề xe khách, Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đồng loạt triển khai chuyên đề kiểm tra.
Xử lý các tài xế xe vận chuyển hành khách vi phạm giao thông.
Một nghiên cứu của hãng bảo mật Kaspersky năm 2022 cho kết quả là 74% người dùng Việt Nam.
Thích mật khẩu dùng một lần mã OTP gửi qua SMS cho mọi giao dịch điện tử.
Thế nhưng là những chiêu trò lừa đảo gần đây đều nhắm đến mã này nhằm chiếm đoạt tài sản của người dùng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Mã OTP hiện đang được đông đảo người dùng Việt sử dụng như bước xác thực thứ hai sau mật khẩu.
Khi đăng nhập một tài khoản dịch vụ mạng.
Hoặc khi muốn thực hiện một giao dịch thanh toán chuyển tiền.
Đây được xem là yếu tố bảo mật cuối cùng trước khi việc đăng nhập tài khoản hoặc lệnh giao dịch được thực thi.
Điều này khiến mã OTP thành đích ngắm của tội phạm mạng. Cách xác thực bằng mã OTP là một cái cách xác thực phổ biến và thậm chí là những cái.
Tổ chức chuyên nghiệp như các ngân hàng cũng đang dùng cái cách xác thực bằng mã OTP. Về phía hacker, người ta sẽ nghiên cứu những cái đối tượng phổ thông để người ta tấn công và lấy cái lợi ích từ những cái người dùng phổ thông đó. Thì hiện nay OTP là một cái rào cản mà buộc hacker phải vượt qua cái rào cản đó để tấn công người dùng.
Ghi nhận cho thấy hiện nay có rất nhiều hình thức lừa đảo nhắm đến việc thu thập mã OTP của người dùng.
Như mạo danh nhân viên ngân hàng thu thập thông tin, giả mạo website của các doanh nghiệp, ngân hàng, sàn giao dịch điện tử.
Chuyển nhầm tiền vào tài khoản ngân hàng, dịch vụ lấy lại tài khoản Facebook, Telegram.
Điểm chung là muốn nạn nhân cung cấp mã OTP để chiếm đoạt tài khoản hoặc thực thi một lệnh.
Chuyển tiền trong tài khoản của chính nạn nhân đến tài khoản của những đối tượng lừa đảo.
Người dân, khách hàng của ngân hàng không nên là nhận được những cái thông tin từ các cái tin nhắn lạ.
Rồi nhấp vào cái đường link mà tin nhắn gửi tới, cũng như là không có cung cấp những thông tin của cá nhân.
Thông tin tài khoản hoặc các cái mã xác thực thông tin cho đối tượng lạ.
Và thường những cái tin nhắn loại như khuyến mãi, như là hỗ trợ về tài chính.
Hay là mang lại cái lợi nhuận số tiền nào đó thì thường thông tin đó là thông tin giả mạo, có yếu tố lừa đảo.
Theo các chuyên gia bảo mật, nhận thấy điểm yếu của OTP, một số giải pháp đã được đưa ra.
Như giải pháp sử dụng chữ ký số cá nhân hoặc thiết bị xác thực sinh trắc học chuyên dụng độc lập.
Xác thực không mật khẩu, tách số điện thoại, email nhận OTP ra một điện thoại vật lý khác.
Nhưng trên hết thì sự cẩn trọng của người dùng là quan trọng nhất.
Thì đó là cái vấn đề nó cần phải.
Đi sâu sát hơn và mọi người khi sử dụng một cái thiết bị thông minh hoặc là giao dịch online.
Thì cần phải có những cái phần mềm bảo mật chủ động ở trong thiết bị đó.
Thì đó là cái mà chuyên gia khuyên dùng, tức là một cái thiết bị sạch mà một thiết bị đã được bảo mật.
Bởi một cái phần mềm chuyên nghiệp. Thì đó là một cái cơ sở để khi bạn cài lên tất cả những cái OTP.
Hay là email hay những cái thông tin cá nhân của bạn nó sẽ được bảo mật với cái mức độ an toàn rất là cao.
trước thực tế lừa đảo công ty
Công nghệ ngày càng tinh vi, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng đã phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục kiến thức, kỹ năng giao dịch tài chính an toàn, đảm bảo an toàn tiền và tài sản của khách hàng.